Thưa quý vị, một đường dây đánh bạc liên tỉnh quy mô lên tới 200 tỷ đồng.
Vừa được lực lượng công an tỉnh Nghệ An triệt xóa thành công, bắt giữ 14 đối tượng.
Đường dây đánh bạc bằng hình thức ghi số lô số đề này do hai đối tượng là Đinh Thị Thao và Nguyễn Thị Thảo.
Cùng chú tại quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội cầm đầu.
Giúp việc cho Thao và Thảo trong đường dây này còn có nhiều đại lý cấp dưới tại Hà Nội, Nghệ An và Ninh Bình.
Tăng vật thu giữ là 22 chiếc điện thoại di động các loại, một iPad, một quyển sổ và nhiều tăng vật có liên quan.
Bước đầu xác định tính từ thời điểm đấu tranh chuyên án đến thời điểm bị bắt giữ.
Số tiền các đối tượng giao dịch đánh bạc bằng hình thức số lô số đề là hơn 200 tỷ đồng.
Chỉ riêng ngày 9 tháng 12, tổng số tiền các đối tượng giao dịch đánh bạc là gần 1,5 tỷ đồng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an Nghệ An đã tạm giữ hình sự những đối tượng nói trên.
Để điều tra làm rõ và tiếp tục xác minh điều tra mở rộng chuyên án.
Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đã ra lệnh bắt người bị giữ.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Phương Bình sinh năm 1981.
Nơi thường trú tại xã Hòa Tân, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, năm 2018, Nguyễn Phương Bình quen biết chị P trú tại quận 5.
Bình tự giới thiệu là cán bộ công an.
Hiện đang công tác tại Bộ Công an và có đứng tên thành lập một công ty.
Bình nhiều lần cho chị P xem một số công cụ hỗ trợ của ngành công an như còng số 8 để tạo niềm tin.
Cuối năm 2018, do cần tiền tiêu xài cá nhân, Bình nảy sinh ý định chiếm đoạt tiền của chị P.
Bằng cách đưa ra nhiều thông tin gian dối.
Cần tiền để mua hóa giá nhà, mượn tiền xử lý việc cơ quan, trả nợ, lo viện phí cho mẹ.
Để mượn tiền của chị P. Do tin tưởng, chị P đã nhiều lần chuyển cho Bình tổng số tiền hơn 9 tỷ đồng.
Sau đó chị P nhiều lần yêu cầu Bình trả tiền nhưng Bình đều trốn tránh không trả.
Đến năm 2021, Bình bỏ trốn khỏi địa phương nên chị P đã làm đơn tố cáo đến cơ quan công an.
Tiếp nhận thông tin, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh đã triển khai nhiều tổ công tác.
Kiên trì ra soát lần theo từng dấu vết, đầu mối liên quan đến Nguyễn Phương Bình.
Ngày 14 tháng 12 năm 2023, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp Công an thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Đưa Nguyễn Phương Bình sinh năm 1981.
Về trụ sở phòng cảnh sát hình sự công an tp Hồ Chí Minh đấu tranh làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an cũng thu giữ nhiều còng số 8 và các vật dụng tài liệu có liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn vừa tạm giữ Đào Thị Ngọc Mai.
Thường trú tại phường Đức Xuân, thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Ngày 15 tháng 12, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Kạn.
Phối hợp với công an thành phố Bắc Kạn, chính quyền địa phương kiểm tra tiệm cắt tóc Vượng Mai của Đào Thị Ngọc Mai.
Thì phát hiện Mai đang tiến hành thu lãi đối với một người vay.
Khám xét khẩn cấp nơi làm việc của Mai, cơ quan công an tạm giữ nhiều sổ sách giấy tờ có liên quan đến hoạt động cho vay.
Tại cơ quan công an, Đào Thị Ngọc Mai khai nhận bản thân hoạt động cho vay lãi từ đầu năm hai nghìn.
Đến nay, Mai đã cho nhiều người vay, chủ yếu là người dân tại địa bàn thành phố Bắc Kạn.
Với lãi suất từ 3 đến 5 đồng.
1 triệu một ngày, tương đương với lãi suất 108 đến 180% một năm.
Thực hiện đợt cao điểm ra quân đảm bảo an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Công an thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế vừa bắt giữ hai đối tượng tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, tại tổ 3 phường Thủy Dương, thị xã Hương Thủy, công an thị xã Hương Thủy tiến hành bắt quả tang hai đối tượng là Hoàng Chí Thành và Hà Văn Quý.
Có hành vi tàng trữ 0,9 gam ma túy loại khay ketamin.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Thành thu giữ 56 viên nén màu đỏ.
Thành khai nhận là ma túy loại hồng phiến và 7 túi ni lông chứa tinh thể rắn màu trắng là ma túy đá.
Khám xét chỗ ở của Quý thu giữ 100 viên nén màu đỏ và 5 túi ni lông chứa tinh thể rắn màu trắng là ma túy đá.
Sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết.
Qua thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Lực lượng công an phát hiện tạm giữ hình sự ba đối tượng tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy trong một tiệm game bắn cá.
Trước đó vào khoảng 21 h 30 phút ngày 15 tháng 12, lực lượng công an tiến hành kiểm tra hành chính tiệm game bắn cá.
Để thực hiện lệnh bắt bị can Phạm Thị Hồng Vân về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ trên người Vân ba bọc ni lông chứa tinh thể màu trắng, nghi vấn là ma túy.
Và gần 6,5 triệu đồng.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng công an phát hiện 9 nam nữ bên trong tiệm game có biểu hiện tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm một bọc ni lông chứa tinh thể màu trắng cùng nhiều tăng vật liên quan.
Qua xét nghiệm có 8 đối tượng dương tính với ma túy đá.
Từ kết quả điều tra xác minh ban đầu, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Nguyễn Vương Linh, Diệp Huy Cường và La Hoàng Khải cùng chú tại phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên.
Để tiếp tục điều tra về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Một nhóm đối tượng tham gia đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền qua mạng internet vừa bị lực lượng cảnh sát hình sự.
Công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang, tạm giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Theo đó, vào khoảng 15 h ngày 16 tháng 12, qua tin báo của người dân, cảnh sát hình sự công an huyện Vĩnh Lợi.
bắt quả tăng năm đối tượng đang tham gia đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền
Đang tham gia đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền qua mạng internet tại một quán cà phê trên địa bàn ấp Châu Thới, huyện Vĩnh Lợi.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ 7 điện thoại di động, số tiền hơn 15 triệu đồng và một số tăng vật khác có liên quan.
Thưa quý vị và các bạn, thời điểm cuối năm, tình trạng mua bán, vận chuyển và tàng trữ các loại pháo nổ diễn biến phức tạp.
nguy hiểm hơn tình trạng sử dụng chế tạo pháo nổ
Sử dụng chế tạo pháo nổ tiềm ẩn những mối nguy hiểm khôn lường, đe dọa tính mạng, sức khỏe, tài sản cũng như tình hình an ninh trật tự.
Thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, Công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ vừa bắt giữ đối tượng về hành vi chế tạo trái phép pháo nổ.
tình trạng sử dụng chế tạo pháo nổ tình trạng mua bán vận chuyển và tàng trữ các loại pháo nổ diễn biến phức tạp
Hiện Nguyễn Ngô Tuyên điều khiển xe mô tô chở theo sau một thùng bìa các tông có dấu hiệu nghi vấn vi phạm pháp luật.
Tổ công tác đã tiến hành kiểm tra thì Tuyên nhảy xuống xe bỏ chạy.
Quá trình kiểm tra phát hiện bên trong thùng có 197 khối hình trụ tròn, một đầu hình trụ được bịt kín, một đầu trụ tròn được gắn một sợi dây dẫn bằng ni lông màu trắng có cân nặng 52,1 kg.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Nguyễn Ngô Tuyên, lực lượng chức năng phát hiện thu giữ nhiều đồ vật, tài liệu phục vụ cho việc chế tạo sản xuất pháo nổ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lâm Thao đang tiếp tục điều tra, xác minh, củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thiếu tiền thì là em có lên mạng TikTok, em tìm hiểu cách làm pháo, rồi là em mua đồ đạc của đồ làm pháo về, em đặt một người trên TikTok về, xong về em tìm hiểu xem ở trên mạng, rồi là em tự chế ra.
Pháo là có nhu cầu bán cho những người sử dụng.
Thời gian qua, trên địa bàn cả nước đã xảy ra không ít các vụ việc đau lòng liên quan đến việc tự ý chế tạo pháo nổ.
Hầu hết các đối tượng đều chỉ học cách chế tạo pháo trên mạng xã hội, không có kiến thức và điều kiện đảm bảo an toàn.
Qua đây thì công an huyện Lâm Thao cũng đưa ra cảnh báo đối với người dân là tuyệt đối không sử dụng đối với loại pháo tự chế không do nhà nước sản xuất và những loại pháo thuộc danh mục hàng hóa bị cấm.
Ngoài ra thì khuyến cáo người dân là tích cực tố giác tội phạm và những đối tượng có hành vi là buôn bán, sản xuất pháo tự chế trên địa bàn để lực lượng công an có thể đấu tranh xử lý kịp thời.
Càng gần đến thời điểm Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024, tình hình tội phạm vi phạm pháp luật liên quan đến chế tạo, sản xuất, mua bán, sử dụng pháo trái phép dự báo sẽ diễn biến phức tạp.
Điều này tiềm ẩn những mối nguy hiểm khôn lường tới tính mạng, sức khỏe, tài sản cũng như tình hình an ninh trật tự.
Lực lượng công an đề nghị người dân chung tay ngăn chặn các hành vi mua bán, chế tạo, tàng trữ pháo nổ trái phép, góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong phần tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Bánh heroin là vật chứng vừa được lực lượng chức năng thu giữ khi bắt quả tang Cứ A Anh,
Tại huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên đang thực hiện hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Sự việc xảy ra vào trưa ngày hôm qua tại km số 1+800 tỉnh lộ 134 thuộc địa phận bản Phiêng Phát 1, xã Trung Đồng, huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu.
Đấu tranh mở rộng chuyên án, lực lượng công an tiến hành giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Giàng A Chua, trú tại huyện Điện Biên Đông.
Vật chứng thu giữ là 16 bánh heroin, hai điện thoại di động, hai xe máy và một số tài liệu khác.
Bước đầu đối tượng Cứ A Anh khai nhận trong thời gian gần đây thường xuyên qua lại địa bàn huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu.
Móc nối với các đối tượng trên địa bàn tỉnh Lai Châu để vận chuyển tiêu thụ số lượng lớn ma túy.
Đến ngày hôm qua, khi tìm được mối tiêu thụ, đối tượng đi xe máy và cùng Giàng A Chua vận chuyển 16 bánh heroin đi tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Chỉ sau một ngày giao quân, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Nẵng phối hợp với Phòng phòng chống tội phạm vi phạm.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 và Công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng phát hiện bắt quả tang đối tượng Đặng Hồ Anh Việt có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Cụ thể vào rạng sáng qua, trước căn hộ trên đường Trần Minh Tông, lực lượng công an bắt quả tang Việt, phát hiện trên người có một gói ma túy đá.
Một khẩu súng rulo, hai viên đạn. Khám xét khẩn cấp nơi ở của Việt, các trinh sát tiếp tục thu giữ 7 gói ma túy đá và ketamin, 14 viên thuốc lắc và 8 viên đạn.
Đấu tranh mở rộng, khám xét phòng trọ của mẹ ruột Việt, phát hiện thêm 80 viên thuốc lắc, 100 gam ma túy đá và ketamin cùng một cân điện tử.
Tại cơ quan công an, Việt thừa nhận trước đó đã liên hệ mua ma túy từ một thanh niên chưa rõ lai lịch ở huyện Hòa Vang với giá 80 triệu đồng, vừa để sử dụng vừa để bán lại kiếm lời.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế vừa khởi tố vụ án, khởi tố 14 bị can liên quan đến hành vi gây rối trật tự công cộng.
Do mâu thuẫn cá nhân với Lê Quốc Phú, đêm 9 tháng 2, nhóm Phạm Nguyễn Bảo Thạch trú tại xã Thủy Bằng, thành phố Huế, hẹn nhóm của Phú mang theo nhiều dao kiếm tự chế, vỏ chai bia, sử dụng xe máy chạy trên đường phố tìm nhau giải quyết mâu thuẫn.
Khi tới ngã tư đường Điện Biên Phủ và Đào Tấn, phường Trường An thì hai nhóm gặp nhau, rượt đuổi đánh chém nhau.
Nhận được thông tin, lực lượng công an kịp thời ngăn chặn hai nhóm không để xảy ra hậu quả gây thương tích và bắt giữ được một số đối tượng.
Thưa quý vị, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang và các đơn vị nghiệp vụ có liên quan vừa phá một chuyên án lớn đấu tranh với một nhóm đối tượng có hành vi giả danh y bác sĩ.
Tư vấn quảng cáo không đúng sự thật về tác dụng của thuốc chữa bệnh để đánh vào tâm lý của người bệnh.
Chỉ trong vòng thời gian là hơn một năm thì nhóm đối tượng này đã bán chót lọt khoảng 80.000 đơn hàng thực phẩm chức năng cho hơn 20.000 bị hại.
Ở khắp các tỉnh thành phố trên cả nước, thu lời bất chính số tiền là 75 tỷ đồng.
Bà Trịnh Thị Oanh, trú tại xã Ngọc Châu, huyện Tân Yên, được một đối tượng giới thiệu là Hoàng Anh Đức, giám đốc Bệnh viện Ung Bướu Hà Nội, lừa đảo chiếm đoạt số tiền 237 triệu đồng bằng hình thức bán nấm linh chi.
bà trịnh thị oanh chú tại xã ngọc châu huyện tân yên được một đối tượng giới thiệu là hoàng anh đức giám đốc bệnh viện ung bướu hà nội lừa đào chiếm đoạt số tiền là bảy mươi năm triệu đồng bằng hình thức bán nấm linh chi

Vụ Công an tỉnh Bắc Giang đã đồng loạt khám xét khẩn cấp chỗ ở, nơi làm việc và những nơi liên quan của công ty trách nhiệm hữu hạn Bảo Long Dược, thu giữ 287 thùng các tông chứa các loại thuốc, 68 bộ máy tính và laptop các loại, 267 điện thoại và các giấy tờ tài liệu liên quan đến hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan công an xác định quản lý công ty này là Nguyễn Thị Hiền, chú tỉnh Lào Cai và chồng là Đặng Văn Thắng, chú thành phố Hà Nội.
Thủ đoạn của các đối tượng là tổ chức thành lập công ty, hoạt động theo hình thức đa cấp, lợi dụng danh tiếng, tên tuổi của các y bác sĩ giỏi, có tiếng, từng công tác tại các bệnh viện, trung tâm y tế lớn để lừa đảo bằng hình thức quảng cáo, tư vấn không đúng sự thật về tình trạng bệnh tật của bệnh nhân để bán thuốc, thực phẩm chức năng có giá trị thấp với giá cao gấp từ 10 đến 15 lần để chiếm đoạt tài sản của bệnh nhân.

Từ tháng 10 năm 2022 đến khi bị bắt, nhóm đối tượng này đã bán thành công khoảng 80.000 đơn hàng thực phẩm chức năng giả cho hơn 20.000 bị hại ở khắp các tỉnh thành trên cả nước, thu về gần 75 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Yên đã tạm giữ đối với 22 đối tượng để điều tra xử lý về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào khoảng 8 giờ tối qua, nhận được tin cháy tại ngôi nhà 4 tầng có địa chỉ tại số 9 ngách 58, ngõ 281 phố Trương Định.
Phường Tương Mai, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Ngay lập tức, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Hoàng Mai đã huy động 3 xe chữa cháy và công an quận Hai Bà Trưng triển khai 2 xe cùng nhiều cán bộ chiến sĩ đến hiện trường đám cháy.
Đến khoảng 8 rưỡi, các chiến sĩ tiếp cận điểm cháy, do địa hình nằm sâu trong ngõ nhỏ nên công tác chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn.
Đến hơn 9 giờ, đám cháy cơ bản được dập tắt. Khu vực cháy được xác định từ ngôi nhà 4 tầng có diện tích khoảng gần 30 m2. Vụ cháy không gây ra thiệt hại về người, tuy nhiên lửa lớn đã thiêu rụi toàn bộ tài sản bên trong ngôi nhà. Hiện nguyên nhân cháy đang được làm rõ.